Quy mô đường cao tốc 4 làn xe từ ngã ba La Sơn, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế đến ngã tư Túy Loan, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Tuyến đường nằm trên vùng địa chất phức tạp, thời tiết không thuận lợi, trong quá trình thi công nhiều yếu tố kỹ thuật mới phát sinh.
Tuy nhiên, các đơn vị thi công đã nỗ lực khắc phục khó khăn nhằm bảo đảm hoàn thành tiến độ trước khi kết thúc năm 2019.
Trong những tháng qua, khu vực này liên tục xảy ra mưa lớn, nhiều đơn vị phải ngừng thi công.
Bên cạnh đó, yếu tố địa hình chia cắt, nhiều sông suối nhỏ khiến việc vận chuyển vật liệu, san ủi mặt bằng gặp nhiều trở ngại.
Một số đoạn nền phong hóa, đất yếu, đất chứa mạch nước ngầm phải thi công gia cố theo công nghệ của các nước tiên tiến.
Vấn đề về cái.
Cái gia cố để đảm bảo bền vững cái mái ta luy trong cái điều kiện khắc phục cái điều kiện mưa lũ ở cái vùng này.
Phải sử dụng các cái giải pháp để mà bền vững cái kiên cố hóa mái ta luy.
Cũng như là kết hợp cái thoát nước mặt đường và cái thoát nước của các cái.
Cái hệ thống rãnh, rãnh cơ, rãnh đỉnh để chúng ta đảm bảo cái ổn định cái nền đường cũng như là cái thoát nước của cầu cống.
Đến nay, cơ bản các hạng mục chính đoạn La Sơn Túy Loan đã hoàn thành.
Khối lượng đào đắp đạt gần 90%, hoàn thành 56 trên 66 cầu, 216 trên 228 cống.
Trên toàn tuyến, tiến độ thi công chậm khoảng 7% tương đương thời gian 2 tháng.
Hiện tại khu vực này chuẩn bị vào mùa khô.
Các đơn vị đã tập trung nhân lực, vật lực tăng ca nhằm đẩy nhanh tiến độ, bảo đảm hoàn thành kế hoạch đề ra.
Thế còn trong quá trình thi công thì với tinh thần là quản lý dự án thì chúng tôi thường xuyên giám sát.
Và có những nhà thầu chỉ cần mới xuất hiện hiện tượng yếu kém thì chúng tôi cũng phải.
Cố ngay từ cái giai đoạn đầu để cho nhà thầu người ta cũng biết và người ta khắc phục trong từng ngày và đặt kế hoạch cho từng tuần.
Vừa qua tại Đà Nẵng, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải, Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh đã có buổi làm việc với chính quyền thành phố.
Về vướng mắc trong công tác giải phóng mặt bằng đoạn Hòa Liên, Túy Loan.
Hiện tại còn 10,5 km chưa bàn giao, nguyên nhân do các bên chưa thống nhất về hạng mục làm đường gom qua khu dân cư.
Nhiều hộ chưa chịu nhận tiền đền bù.
Phía chính quyền thành phố Đà Nẵng cho biết, trong thời gian tới sẽ phối hợp nhà thầu vận động người dân sớm hoàn tất việc giải phóng mặt bằng.